hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nội dung này sẽ được bàn luận trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin mời quý vị cùng đón xem.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng điểm qua phần tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Nhóm đối tượng đang vận chuyển một bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Từ Lào về Việt Nam tiêu thụ thì bị lực lượng công an Thanh Hóa phát hiện và bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Minh Tú.
Chú tại Triệu Sơn, Vi Văn Thông, Lương Ngọc Thành và Ngân Thị Nhao đều trú tại huyện Mường Lát.
Tại chỗ thì lực lượng công an đã thu giữ một bánh heroin, 10 túi ni lông.
Mỗi túi có 12 viên ma túy tổng hợp, hồng phiến và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Từ Lào về Việt Nam. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Sau khi tông vào xe máy, nhóm người đi trên ô tô 4 chỗ xuống xe.
Dùng dao rượt chém người đàn ông đi xe máy khiến cho nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Bến Tre cho biết đơn vị đang điều tra vụ án giết người xảy ra trên địa bàn.
Bước đầu công an xác định nạn nhân là một người đàn ông 49 tuổi.
Trú tại thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Theo thông tin từ camera của một nhà dân, khoảng 22 h ngày 14 tháng 4.
Người đàn ông chạy xe máy trên đường Đồng Văn Cống, xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Thì bị một chiếc ô tô 4 chỗ màu đen tông từ phía sau.
Cú tông mạnh khiến cho xe của ông này.
Ngã xuống đường, lúc này thì ba người trên xe ô tô xuống xe.
Trong đó hai người cầm dao lao vào chém người đàn ông.
Người đàn ông vùng chạy thì bị những người còn lại tiếp tục đuổi chém.
Gây án xong, nhóm đối tượng lên xe ô tô rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Lực lượng chức năng đang truy bắt những đối tượng trên.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Cạn vừa xét xử và tuyên phạt bị cáo Dương Tấn Phúc.
tuổi, trú tại phường 11 quận 3 tp hcm.
Là quản lý khách sạn Paradise có địa chỉ tại thôn Nam Đội Thân.
Thành phố Bắc Cạn về tội môi giới mại dâm.
Theo cáo trạng, giữa Dương Tấn Phúc và các nhân viên nữ phục vụ massage.
Tại một đã lập một nhóm gia lô có tên là Hội Nhà Cú Đêm.
Để quản lý, điều hành hoạt động massage và môi giới mại dâm.
Khoảng 23 h ngày chín tháng 5 năm hai nghìn.
Tại cơ sở kinh doanh dịch vụ khách sạn và massage Paradise.
Phúc đã có hành vi môi giới cho hai nữ nhân viên bán dâm cho khách.
Với số tiền 1 triệu đồng một người một lượt.
Khi hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại phòng nghỉ của khách sạn.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Dương Tấn Phúc đã bị hội đồng xét xử tuyên phạt 40 tháng tù.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo không xuất trình thêm tài liệu chứng cứ để giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Xử phạt bị cáo Dương Tấn Phúc 40 tháng tù về tội môi giới mại dâm.
Sau kỳ nghỉ giỗ tổ Hùng Vương là đến ngày lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát tốt.
Nhu cầu di chuyển, du lịch, thăm thân của người dân bằng hàng không và đường sắt.
Vào dịp này tăng lên nhanh chóng, khiến cho giá vé máy bay tăng từng ngày.
Và hàng không đường sắt đều dự kiến tăng chuyến.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, lượng hành khách đi đường hàng không.
Dự kiến tăng 25 30% so với ngày thường, đạt khoảng 90 95% cùng kỳ năm trước.
Các hãng bay đã dự kiến bố trí gần 1.000 chuyến bay trong dịp cao điểm này.
Cục Hàng không Việt Nam cũng theo dõi hàng ngày việc mua bán vé.
Các hãng sẽ đảm bảo phục vụ đủ nhu cầu cho hành khách.
Cùng với hàng không, ngành đường sắt bên cạnh chạy hàng ngày các đôi tàu khách Bắc Nam.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tăng cường nhiều đoàn tàu khách từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và Hà Nội đến các tỉnh trong thời gian từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5.
Trong dịp cao điểm mùng 3 tháng 4 và đến mùng 1 tháng 5, ngành đường sắt vẫn duy trì chính sách.
Giảm giá vé khứ hồi lượt về từ 5 đến 10% và giảm giá cho người hưởng chính sách xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay.
Sẽ kéo dài trong 4 ngày.
Dịp nghỉ lễ này được xem là giai đoạn vàng giúp cho ngành du lịch và doanh nghiệp lữ hành.
Ít nhiều tạo đà cho mùa du lịch hè sắp tới sau 2 năm ngủ đông để tránh dịch.
Và đến thời điểm này thì nhiều khách sạn đã kín khách đặt hàng và không những không.
Và đang nhộn nhịp trở lại, thậm chí là đi du lịch nước ngoài ở các quốc gia.
Cũng đã có kế hoạch mở cửa trở lại.
Chọn điểm đến Hạ Long trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 này, ông Đỗ Lương Phát.
Du khách đến từ tp hcm thường chọn đặt tour từ sớm.
Hầu hết các công ty du lịch cũng đưa ra nhiều loại sản phẩm đón đầu tâm lý.
Không còn e ngại dịch bệnh của du khách Việt hiện nay.
Nói chung là đã đi du lịch thì mình phải chấp nhận là mình giữ cái khoảng cách cho tốt.
Chứ còn mình nếu mình còn băn khoăn thì mình không đi được.
Đấy, cho nên nói tóm lại là năm nào cũng thế, chúng tôi ra đây ở các cái nơi du lịch.
Của miền Bắc đây là chúng tôi đều đi hết.
Theo các doanh nghiệp, nhu cầu du lịch của du khách dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Khá đa dạng vì thời điểm này thường phù hợp với kế hoạch du lịch của nhóm khách gia đình.
Và cả khách đoàn thể công ty theo tỷ lệ tour đoàn khá cao.
Trong đó tour lẻ chiếm khoảng 40% là các nhóm khách gia đình, bạn bè.
Thường ghép đoàn tour thiết kế theo yêu cầu và free easy.
Các địa phương đã rất sẵn sàng để chào đón về mặt cung ứng dịch vụ.
Cũng như là sự an toàn về dịch bệnh tối đa cho các quý khách.
Và sẽ không còn những cái thủ tục về y tế gây khó khăn trong khách nội địa nữa.
Và khách du lịch nước ngoài chúng tôi cũng tin tưởng rằng.
Từ cái dịp hè này và 30 tháng 4 này là sẽ định hướng lại cho khách hàng yên tâm.
Về một du lịch Việt Nam đã trở mình trở lại và một cú.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 được xem là giai đoạn vàng.
Giúp ngành du lịch và doanh nghiệp lữ hành ít nhiều tạo đà trong mùa du lịch hè sắp tới.
Sau 2 năm ngủ đông tránh dịch.
Tuy nhiên, từ kinh nghiệm đón khách bùng nổ dịp Tết Nguyên đán và nghỉ lễ giỗ tổ vừa qua.
Công tác đón khách của một số địa phương cũng bộc lộ nhiều bất cập.
Có những thời điểm du khách phải dựng tạm lều để ngủ vì không thể tìm được khách sạn hay nhà nghỉ.
Hay là bị chặt chém với giá cao.
Chúng ta nên liên hệ với các đại lý tour có uy tín để làm sao mà có được những cái xác nhận booking.
Xác nhận cái đặt dịch vụ của mình một cách cụ thể, chính xác.
Sau đó thì chúng ta cũng cân đối cái thời gian đi trong năm.
Hiện nay thì cũng không hẳn là cái ngày lễ Tết là những ngày mà có cái ngày nghỉ nhiều.
Thì chúng ta có thể.
Cân đối là đi lễ dịp này, lễ dịp khác hoặc là cái giai đoạn hè các con được nghỉ.
Chúng ta có thể kết hợp các cái ngày nghỉ ngắn ngày cũng có chương trình phù hợp.
Dài ngày có chương trình phù hợp để làm sao mà không bị quá cái tình trạng xô bồ như vậy.
Điểm mới trong dịp lễ năm nay là các tour đi du lịch nước ngoài.
Bắt đầu được khai thác trở lại sau 2 năm ngưng vì dịch.
Ngoài các chương trình hot trong nước thì dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và vào tháng 5 tháng.
Các hãng lữ hành cũng mở lại các tuyến du lịch nước ngoài khá đa dạng.
Biệt là tour đi Maldives, Dubai, Thái Lan.
Thưa quý vị, nhà ở xã hội, nhà ở dành cho người có thu nhập thấp chiếm đến 70-80% nhu cầu của người dân.
Song việc phát triển loại hình nhà ở này thời gian qua còn nhiều hạn chế, cung không theo kịp cầu.
Theo các chuyên gia, việc phát triển nhà ở xã hội nhìn chung vẫn chậm, hiệu quả chưa cao.
Do một số vướng mắc cả về thể chế chính sách và tổ chức thực hiện.
Vâng, và trong chuyên mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ cùng làm rõ hơn về những bất cập và làm gì để tháo gỡ những khó khăn.
Trong việc xây dựng phát triển nhà ở xã hội.
Cùng khách mời của chương trình là giáo sư tiến sĩ Đặng Hùng Võ.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường. Bộ Xây dựng cho biết, từ năm

Cả nước đã hoàn thành 266 dự án nhà ở xã hội.
Quy mô 142.000 căn hộ, tổng diện tích hơn 7,1 triệu m hai sàn.
Riêng năm 2021 đã có 17 dự án hoàn thành.
Với 27.800 căn hộ, gần 1,4 triệu mét vuông sàn.
Tuy nhiên, kết quả phát triển nhà ở xã hội nêu trên.
Vẫn chưa đạt yêu cầu đề ra trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 mới đạt 56.
Đặc biệt khi dịch Covid-19 bùng phát.
Càng cho thấy những khó khăn bất cập về vấn đề nhà ở cho người lao động.
Tại các khu công nghiệp.
Đây là khu vực chịu tác động lớn nhất của dịch bệnh.
Không bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch.
Từ đó khó ổn định.
Đời sống việc làm.
dự báo giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
2021-2025, nhu cầu về nhà ở xã hội khoảng 290.
4.600 căn. Trong số đó, nhà ở cho người thu nhập thấp khu vực đô thị.
Khoảng 131.100 căn, tổng mức đầu tư khoảng 138.000 tỷ đồng.
Nhà ở cho công nhân khu công nghiệp là 163.500 căn.
Tổng mức đầu tư khoảng 82.000 tỷ đồng.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Vấn đề chính sách của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, câu hỏi đầu tiên muốn được gửi tới ông đó là.
Ông đánh giá như thế nào về sự phát triển của nhà ở xã hội?
Tại nước ta trong thời gian vừa qua?
Từ 2014 trở đi thì phân khúc nhà ở xã hội phát triển rất mạnh.
Gắn với cái gói tín dụng ưu đãi 30.000 tỷ.
Và cái gói 30.000 tỷ thì nó thúc đẩy.
Cái nhà ở xã hội và nhà ở thương mại giá rẻ.
Trên phạm vi các cái đô.
Thị lớn của Việt Nam khá mạnh.
Và tất cả các cái khu vực nhà ở cho sinh viên.
Thì đã được cung cấp cho các trường đại học.
Để xây dựng các ký túc xá.
Các nhà ở cho công nhân tại các khu công nghiệp.
Thì cũng được phát triển.
Tại các cái khu công nghiệp của Việt Nam.
Và nhà ở xã hội tại các đô thị.
Hướng tới những người dân có thu nhập thấp.
Tại đô thị.